Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tại Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân đã tổ chức tọa đàm.
Tri ân những người con trung hiếu nhằm trao đổi, làm rõ thêm các vấn đề nảy sinh liên quan đến việc thực hiện chế độ chính sách ưu đãi cho người có công.
Tại tọa đàm, các đại biểu đã tập trung trao đổi, phân tích, làm rõ một số nội dung chính liên quan đến chế độ.
Chính sách tri ân người có công như hoàn thiện chính sách và tổ chức thực hiện tốt chính sách đối với người có công.
Chia sẻ kinh nghiệm, cách làm hiệu quả trong đẩy mạnh xã hội hóa, tạo nguồn lực chăm lo cải thiện đời sống của người có công.
Tôn vinh các tập thể cá nhân tiêu biểu trong phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Các gương thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công tiêu biểu đã nỗ lực vượt khó vươn lên.
Hiện nay chúng ta cả nước là có hơn 9 triệu người có công.
Và trong giờ phút này thì chúng ta có 1,4 triệu người đang hưởng chính sách.
Thường xuyên hàng tháng.
Và mỗi một năm mà chúng ta chi 39.000 tỷ cho cái chính sách này.
Và rất nhiều các cái nguồn để chúng ta đầu tư tôn tạo các công trình ghi tên liệt sĩ và những cái chăm lo cho những người có công với cách mạng.
Bên cạnh những nội dung phát biểu về chế độ, chính sách ưu đãi người có công trong kháng chiến.
Nhiều đại biểu đã đề xuất về việc nghiên cứu, bổ sung chính sách đối với quân nhân.
Công nhân viên chức quốc phòng hy sinh, bị thương trong khi làm nhiệm vụ quốc phòng.
An ninh, nhiệm vụ đặc thù, nhiệm vụ mới ở những địa bàn chiến lược, biên giới, biển đảo.
Trong điều kiện thời bình ngày nay mà các đồng chí quân nhân của ta đấy, thực hiện nhiệm vụ mà hy sinh hoặc bị thương.
Thì có cái sự quan tâm, động viên, hỗ trợ hết sức là kịp thời.
Và cái này nó đã nhận được cái sự ủng hộ, đồng tình rất lớn của dư luận.
Của hệ thống chính quyền các cấp và nói chung là của toàn xã hội.
Các đại biểu thống nhất ý kiến việc thực hiện công tác chính sách hậu phương quân đội.
Và phong trào đền ơn đáp nghĩa là trách nhiệm chính trị, truyền thống, tình cảm và sự tri ân.
Của cán bộ chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ đối với những người đã hy sinh xương máu, cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Làm tốt công tác này là hành động thiết thực nhất để thực hiện tốt ý nguyện của Bác trong di chúc thiêng liêng và lời dạy của Người.
Đối với những người con trung hiếu ấy, chính phủ và đồng bào phải báo đáp cho xứng đáng.